Thưa quý vị, chiều nay ngày 11 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã đến kiểm tra.
Bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19 số 3 tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Và ba bệnh viện dã chiến 678 đặt tại block R1, R2, R3, chung cư tái định cư 38,4 hectare.
Ở thành phố Thủ Đức.
Cùng đi với Thủ tướng có Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên.
Đồng chí Nguyễn Thành Phong, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long và lãnh đạo các sở ban ngành tại tp hcm.
Bệnh viện giã chiến điều trị covid mười chín số 3 đặt tại lô R.
Sáu, khu tái định cư 38,4 hectare, phường An Khánh, tp Thủ Đức.
Hiện nơi đây có công suất 3.000 giường và đang thu dung điều trị hơn 1.500 bệnh nhân mắc Covid 19.
Trong khi đó, bệnh viện giã chiến số 6, số 7, số 8 có công suất tổng cộng 18 giường.
Sẽ triển khai nhận khoảng 1.500 bệnh nhân từ 16 giờ chiều hôm nay.
Hầu hết bệnh nhân vào đây là những ca bệnh có triệu chứng nhẹ hoặc không có triệu chứng, không có bệnh nền.
Các bệnh nhân sẽ được điều trị trong 21 ngày.
Các trường hợp chuyển nặng sẽ được đưa xuống phòng cấp cứu nhờ chuyển đến các bệnh viện chuyên sâu hơn.
Về nhân lực, cứ 6.000 bệnh nhân sẽ bố trí 600 nhân viên phục vụ.
Trong đó có 200 nhân viên y tế, một nửa là bác sĩ.
Sau khi kiểm tra và làm việc với ban giám đốc các bệnh viện dã chiến, Thủ tướng Phạm Minh Chính đánh giá.
Việc tp hcm trưng dụng chung cư tái định cư làm bệnh viện điều trị Covid 19 là rất tốt.
Đồng thời, Thủ tướng lưu ý công tác tổ chức điều trị phải đảm bảo nhân viên y tế, lực lượng chống dịch không bị lây nhiễm.
Theo Thủ tướng, đây là điều rất quan trọng, nếu để lây nhiễm từ bệnh nhân ra ngoài là coi như thất bại.
Cũng trong buổi chiều cùng ngày, đoàn công tác của Thủ tướng Phạm Minh Chính tiếp tục đi kiểm tra.
Tại khu cách ly phường Tân Phú, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó sẽ họp với ban chỉ đạo phòng chống Covid 19 tp hcm.